Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua, thông tin được
Điều này được bắt nguồn từ thông tin thiếu chính xác về hàm lượng arsen trong nước mắm.
Do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam công bố.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tổng hợp các sự kiện đã xảy ra trong tuần qua liên quan tới vấn đề này.
Nhưng trước hết, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin kinh tế, giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt danh mục nhà máy điện lớn.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh.
Theo đó có 6 nhà máy điện lớn gồm Thủy điện Sơn La công suất lắp đặt là 2.400 MW.
Thủy điện Hòa Bình là 1.920 MW, thủy điện Lai Châu là 1.200 MW, thủy điện Ialy là 720 MW.
Thủy điện Trị An 400 MW, thủy điện Tuyên Quang là 342 MW.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Xây dựng ban hành hoặc trình cấp có thẩm quyền ban hành các cơ chế giá điện.
Cơ chế đặc thù trong vận hành và tham gia thị trường điện, đồng thời chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Nghiên cứu đề xuất mô hình tổ chức và quản lý sản xuất kinh doanh đối với các nhà máy điện nói trên.
Đồng thời, Thủ tướng giao Bộ Công Thương xem xét quyết định danh mục các nhà máy điện phối hợp vận hành.
Với các nhà máy điện lớn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh được phê duyệt.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khối lượng gạo xuất khẩu tháng 10 năm 2000.
Ước đạt 386.000 tấn với giá trị đạt 164 triệu đô la Mỹ, đưa khối lượng xuất khẩu gạo từ đầu năm đến nay.
Ước đạt 4,2 triệu tấn, thu về 1,9 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, xuất khẩu gạo đã có sự sụt giảm 21,2% về khối lượng.
Và giảm 16,9% về giá trị xuất khẩu gạo so với cùng kỳ năm 2015. Tuy nhiên, tính bình quân giá gạo.
Xuất khẩu 9 tháng đầu năm 2016 đạt 449 đô la một tấn, tăng 4,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Ghana, thị trường nhập khẩu gạo lớn thứ hai của Việt Nam, trong 9 tháng qua đã nhập khoảng
Tấn gạo, đạt kim ngạch hơn 189 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 41% về khối lượng và tăng hơn 36.
Về giá trị so với cùng kỳ năm 2015. Đáng chú ý là thị trường Indonesia trong 9 tháng.
Đầu năm nhập khẩu hơn 359.000 tấn, tăng hơn 20 lần về khối lượng và giá trị so với cùng kỳ năm 2000.
Thị trường Angola tăng gấp 4,4 lần về khối lượng và gấp 3,5 lần về giá trị. Tuy nhiên.
Một số thị trường nhập khẩu gạo Việt Nam đang có sự sụt giảm, điển hình là Trung Quốc.
Giảm 23% về khối lượng và giảm gần 14% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Sau 10 tháng khá ổn định.
Thị trường ngoại tệ ghi nhận những biến động mạnh trong vài tuần vừa qua. Theo đó.
Tỷ giá đô la Mỹ với đồng Việt Nam trong hệ thống ngân hàng đã tăng lên tới mức cao nhất kể từ tháng 1.
Kể từ cuối tuần trước, mỗi ngày giá đô la Mỹ tăng 10 đồng, tính đến trưa ngày 25 tháng 10.
Vietcombank và Đông Á niêm yết giá bán đô la Mỹ ở mức 22.370 đồng, cao hơn 30 đồng so với phiên.
Giao dịch trước đó, trong khi BIDV nâng giá thêm 20 đồng. Cùng với đó, giá đô la Mỹ mua vào của các ngân hàng.
Cũng tăng lên tới mức 22.380 đồng một đô la Mỹ. Lý giải cho hiện tượng này, nhiều chuyên gia kinh tế cho.
Rằng một trong những nguyên nhân chính là tỷ giá đô la Mỹ trên thị trường hối đoái quốc tế đang tăng.
Lên, trong khi đồng euro, đồng bảng Anh lại đang chững lại. Mặt khác, nhu cầu nhập khẩu nguyên vật.
Liệu từ các nước không sử dụng bảng Anh và euro cũng đang tăng lên nhằm đáp ứng nhu cầu sản xuất.
Trước dịp Tết Nguyên đán. Việt Nam nằm trong nhóm nước có số người tiêu dùng mua sắm trực tuyến cao nhất.
Thế giới, với tỷ lệ 46% số người được khảo sát đã mua ít nhất một sản phẩm hoặc dịch vụ bằng thiết bị.
Di động trong vòng 6 tháng qua. Đó là kết quả cuộc khảo sát do công ty nghiên cứu thị trường.
Nielsen thực hiện mới đây. Theo đó, 42% người Việt trong 6 tháng qua sử dụng thiết bị di động để kiểm.
Tra số dư tài khoản ngân hàng hoặc xem các giao dịch họ đã thực hiện trong thời gian gần nhất.
Nói họ sử dụng thiết bị di động để đặt vé xem phim, vé máy bay, đặt phòng khách sạn. 33%
Người tiêu dùng sử dụng để thanh toán hóa đơn trực tuyến và 31% sử dụng để thực hiện các.
Giao dịch chuyển khoản ngân hàng. Kết quả khảo sát cũng cho thấy tỷ lệ thực hiện các hoạt động này.
Sẽ có khả năng tăng mạnh hơn nữa trong thời gian tới. Với 53% người tiêu dùng cho biết họ sẽ sử dụng.
Thiết bị di động để kiểm tra số dư tài khoản cũng như lịch sử giao dịch. 39% cho biết họ sử dụng.
Ứng dụng trên thiết bị di động để mua sắm và 38% có khả năng sẽ thực hiện các giao dịch chuyển.
Khoản trong.
Vòng 6 tháng tới.
Được kiểm nghiệm có hàm lượng arsen vượt ngưỡng cho phép, ảnh hưởng tới sức khỏe do Hiệp hội Tiêu chuẩn.
Và bảo vệ người tiêu dùng Vinastat đưa ra đã khiến cho người dân trên khắp cả nước hoang mang.
Ngay sau đó, hàng loạt các chuyên gia đã lên tiếng khẳng định thông tin đó là không chính xác.
Và kết quả kiểm nghiệm độc lập của Bộ Y tế cũng khẳng định điều này.
Tới nay người tiêu dùng đã yên tâm dùng nước mắm trở lại, kể cả nước mắm truyền thống.
Nhưng một lần nữa, câu hỏi về vai trò, trách nhiệm và quyền hạn của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ.
Quyền lợi người tiêu dùng lại được đặt ra. Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày 17 tháng 10, Hiệp hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinastat họp báo tuyên bố.
67% mẫu nước mắm được kiểm nghiệm có nồng độ asen vượt ngưỡng, gây hại cho sức khỏe của người sử dụng.
Thông tin này khiến người dân hết sức hoang mang. Càng hoang mang hơn nữa khi Vinastat không nêu đích.
Danh loại nước mắm nào, của công ty nào vượt ngưỡng arsen cho phép.
Sự bất an của người tiêu dùng khiến cho doanh số bán nước mắm, đặc biệt là nước mắm truyền thống.
Suy giảm nhanh chóng. Thậm chí có một số siêu thị đã dừng bán nước mắm truyền thống. Điều này không.
Chỉ khiến người sản xuất nước mắm truyền thống lo lắng mà đời sống của hàng triệu ngư dân trên khắp.
Cả nước cũng chịu tác động. Bên cạnh đó là sự sụt giảm doanh số của các nhà phân phối bán lẻ.
Được giá mà không thể bán được chị ạ. Thậm chí vô nhà này họ bảo là nước mắm không bán được, cũng chẳng không thể mua. Rồi những con cá người ta đi chợ để mua về ăn là họ cũng nói là chợ này không bán được, họ không ăn cho ăn họ sợ nhiễm độc. Khổ lắm, người dân đi về khổ cực kỳ chị ạ. Các cái doanh nghiệp như chúng tôi nói chung đều hoàn toàn ở một cái thế bị động, bị động. Đấy. Và cái hoạt động sản xuất nó có những cái mà trùng lại. Đấy. Cũng như cái ngư dân đi cùng, thế là với cái lượng cá mà đánh về người ta cũng ngổn ngang bán không được. Điều đó nó ảnh hưởng đến trước hết là nhà sản xuất, phải không ạ? Người ta đang sản xuất bình thường. Bây giờ một số siêu thị.
Lại dừng lại không bán hàng. Như thế là ảnh hưởng cả nhà sản xuất và bán lẻ. Mà tôi cho cái này nếu không.
Công bố chất lượng nước mắm mà an dân rất nhanh ấy thì ảnh hưởng suy giảm đến rất nhiều vấn đề về sản xuất.
Về kinh doanh. Một năm chúng ta tiêu thụ 200 triệu lít nước mắm và với doanh số hơn 7.000 tỷ.
Trước tình hình đó, các nhà khoa học đã lập tức lên tiếng. Theo họ, thông tin mà Vinastat đưa ra là.
Không chính xác. Cụ thể, chỉ có asen vô cơ mới độc hại, còn asen hữu cơ, loại tồn tại ở trong cá biển.
Và cả rau quả, gạo hay muối.
Là hoàn toàn vô hại đối với người tiêu dùng. Chúng ta phải kiểm hiểu cho nó rõ ràng và người tiêu dùng cũng phải bình tĩnh và hiểu cho nó rõ ràng là arsen tồn tại ở dạng thứ nhất là dạng vô cơ, mà tồn tại ở dạng thứ hai là dạng hữu cơ. Dạng hữu cơ cũng có rất nhiều chất, dạng vô cơ cũng có rất nhiều chất. Nhưng mà dạng vô cơ chính đồng nghĩa với thạch tín và cực kỳ độc. Nhưng có arsen hữu cơ thì không độc hoàn toàn và nó đi vào trong con người, nó thải ra. Và cho nên trên thế giới này không ai ta đánh giá arsen hữu cơ trong cá, trong nước mắm hoặc là trong rau quả.
Tiếp đó, Bộ Y tế đã kịp thời hoàn thành một cuộc khảo sát với hàng loạt loại nước mắm sản xuất.
Theo phương pháp truyền thống. Ngày 22 tháng 10, tức là chỉ 5 ngày sau khi Vinastat công bố.
Thông tin gây hoang mang dư luận, Bộ Y tế chính thức công bố kết quả cuộc khảo sát này với 100.
Mẫu khảo sát không có arsen vô cơ và hoàn toàn an toàn đối với sức khỏe người tiêu dùng.
Người dân yên tâm mua nước mắm trở lại. Mới hôm đầu nghe thấy thông tin là chúng tôi không dám mua, thì nó không được an toàn. Bây giờ thấy nghe thấy này không có cái gì cả. Chúng.
Tôi vẫn tiếp tục mua như bình thường.
Nhà phân phối nước mắm vui mừng.
Lượng bán hàng và khách hàng mua lại cũng trở lại bình thường.
Tôi cảm thấy rất vui khi cơ quan tuyên truyền đã vào cuộc kịp thời.
Và hơn thế nữa là niềm vui.
Niềm tin trở lại với hàng vạn ngư dân trên khắp dải bờ biển Việt Nam.
Ngày đêm đang vươn khơi bám biển và hàng trăm cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống.
Ngày 27 tháng 10, tại huyện ven biển Diễn Châu, Nghệ An.
Những mẻ cá mới lại được nhập về, ướp trượt, nén lại, chờ cho ra những đợt nước cốt tiếp theo.
Ngoài cảng cá, những con thuyền tấp nập vào bến, chuyển cá lên chợ đầu mối đầy ắp người mua.
Có thể nói, việc người dân không còn hoang mang về thông tin cá nhiễm asen.
Vượt ngưỡng đã khiến nghề làm nước mắm cũng như nghề cá trở lại bình thường. Từ khi có thông tin là nước mắm không nhiễm độc là ta vẫn ăn uống là bình thường, không có vấn đề gì xảy ra. Đại chúng sẽ nhìn ra được một sự thật và chính cái sự thật đó để củng cố trở lại cho những người làm.
Như vậy, với sự phản ứng kịp thời của Bộ Y tế và các phương tiện truyền thông.
Ngành sản xuất nước mắm mà cụ thể là các nhà sản xuất nước mắm truyền thống đã được minh oan.
Người tiêu dùng đã yên tâm sử dụng trở lại.
Nhưng rõ ràng, thông tin thất thiệt về nước mắm chứa arsen đã gây thiệt hại không nhỏ.
Đối với các đơn vị kinh doanh nước mắm cũng như các làng nghề nước mắm truyền thống.
Từ đó dư luận đặt ra câu hỏi về quyền hạn và trách nhiệm của Hiệp hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ.
Người tiêu dùng Việt Nam Vinastat trong việc độc lập khảo sát và công bố kết quả.
Cảnh báo người tiêu dùng, đặc biệt là trong trường hợp những công bố đó không chính xác và gây tác hại nghiêm trọng. Về cái thông tin mà Vinasat đưa ra vừa qua nó chưa đầy đủ và chưa thực chính xác. Nó không chỉ gây hoang mang trong dư luận đối với những người tiêu dùng mà nó còn làm ảnh hưởng đến ngành sản xuất nước mắm truyền thống. Anh công bố như thế hàng trăm mẫu nước mắm.
Nhiễm arsen mà nói arsen hữu cơ, mà tôi thấy tổng thư ký là còn tuyên bố là về sau hôm sau ông ấy cải chính là tất cả nói chung đều.
Theo các luật sư.
Vinastat có chức năng, quyền hạn.
Công bố thông tin cảnh báo người tiêu dùng.
Nhưng bên cạnh đó, pháp luật cũng quy định rõ, hội này phải chịu trách nhiệm về những thông tin mà họ đã đưa ra.
Thì theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 28 Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm 2010.
Thì các cái tổ chức xã hội mà tham gia cái việc bảo vệ người tiêu dùng thì được thực hiện nhiều cái nhiệm vụ.
Trong đó ở cái điểm D nó có quy định là được độc lập khảo sát, thử nghiệm, công bố kết quả khảo sát.
Thử nghiệm chất lượng hàng hóa.
Dịch vụ do mình thực hiện và thông tin cảnh báo cho người tiêu dùng về cái hàng hóa dịch vụ đó.
Và đặc biệt là cái điểm D này họ còn quy định là cái tổ chức này phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc thông tin và cảnh báo của mình.
Hiện nay pháp luật Việt Nam chưa có quy định về việc xem xét trách nhiệm của một pháp nhân.
Thế tuy nhiên là đối với cá nhân những người ở Vinatax tham gia ra vào cái việc chỉ đạo, khảo sát, công bố cái kết quả xét nghiệm hàm lượng arsen trong nước mắm truyền thống ấy.
Thì là sẽ bị xem xét.
Trách nhiệm tùy theo cái mức độ vi phạm, họ có thể bị xem xét trách nhiệm hành chính hoặc là bị xem xét về trách nhiệm hình sự.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu thành lập đoàn kiểm tra liên ngành Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế, Bộ Công an.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam, làm rõ tính chất, cơ sở pháp lý, tiến hành hoạt động khảo sát, công bố kết quả khảo sát.
Việc 67% mẫu nước mắm truyền thống chứa arsen của Vinastat.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ cũng đang xem xét đình chỉ hoạt động của hội này để phục vụ công tác thanh kiểm tra.